VTC News đưa tin, sáng ngày 10 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Đức.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày, cùng ra tòa với bị cáo Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1967.
Còn có hai bị cáo Nguyễn Trường Giang, sinh năm 1984, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Và Võ Tiến Hùng, sinh năm 1967, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đều bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 356 khoản 3 Bộ Luật Hình sự năm 2015, có 11 luật sư tham gia bào chữa cho ba bị cáo.
Trong đó riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung có 5 luật sư bào chữa.
Để chuẩn bị cho phiên tòa, hội đồng xét xử đã triệu tập đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Với tư cách là nguyên đơn dân sự.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng triệu tập một số cán bộ của công ty thoát nước Hà Nội.
Với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan gồm ông Bùi Ngọc Uyên.
Giám đốc xí nghiệp quản lý các nhà máy xử lý nước thải trực thuộc công ty thoát nước Hà Nội.
Ông Trần Trọng Văn, nguyên Phó Giám đốc Công ty Thoát nước Hà Nội.
Tòa còn triệu tập thêm một số cá nhân, tổ chức có quyền lợi nghĩa vụ liên quan khác.
Trong đó có đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Arctic.
Bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Hiện sức khỏe của ông Trung đã ổn định bình thường.
Được biết, trước khi phiên tòa xét xử diễn ra, ông Trung đã có đơn khiếu nại gửi Chánh án Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án 5 năm tù đối với ông Nguyễn Đức Trung về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo cáo trạng, năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị liên quan triển khai thực hiện dự án công tác xử lý.
Cải tạo, khắc phục ô nhiễm nước các sông, hồ trên địa bàn thành phố.
Bằng cách tìm kiếm các công nghệ tiên tiến phù hợp để xử lý ô nhiễm nước hồ trên địa bàn.
Ông Nguyễn Đức Trung khi đó là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water Đức, tổ chức đoàn tham quan, thử nghiệm.
Đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Redoxy 3C để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Doanh nghiệp 100% vốn nhà nước do Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội thành lập là đơn vị có chức năng xử lý ô nhiễm nước hồ.
Mua chế phẩm này thông qua công ty Arctic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc, công ty của gia đình với động cơ vụ lợi.
Cụ thể, công ty Arctic do bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ bị cáo Nguyễn Đức Trung bỏ 100% vốn 5 tỷ đồng.
Và lấy tên con trai Nguyễn Đức Hạnh đứng tên trong giấy đăng ký kinh doanh.
Tiếp đó, bà Hoa nhờ một người khác đứng tên sở hữu 40% vốn điều lệ thay cho gia đình bị can Trung.
Còn bị can Nguyễn Trường Giang đứng tên sở hữu 60% vốn điều lệ.
Quá trình hoạt động, vợ ông Trung nhiều lần làm giả hồ sơ để thay đổi thành viên góp vốn.
Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi phạm tội của ông Trung có động cơ vụ lợi về cho công ty gia đình.
Viện kiểm sát xác định hành vi của Nguyễn Đức Trung và các bị can gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng trị giá thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị can Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng làm trái pháp luật, mua qua công ty Arctic mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty này.
Cơ quan điều tra còn cho rằng ông Trung đã yêu cầu bị can Giang lấy số tiền lợi nhuận từ công ty Arctic tặng quà.
Tài trợ cho một số cơ quan, tổ chức nhằm đánh bóng hình ảnh, tên tuổi, phục vụ mục đích chính trị của mình.
Các cơ quan mà ông Trung tặng quà được liệt kê trong kết luận điều tra gồm.
Bệnh viện Sanh Pôn, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Ba Đình.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La, Bộ Tư lệnh Thủ đô, Trường Mầm non Yển Khê, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, Trường Đại học FPT.
Cũng theo cơ quan điều tra, hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Đức Trung là dùng thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt, chỉ đạo miệng trái với chỉ đạo bằng văn bản, hợp thức hóa hồ sơ pháp lý, đổ tội cho người khác.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn ép buộc cấp dưới nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Đức Trung khai báo quanh co, chối tội.
Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc gây thiệt hại cho Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Để vụ lợi cho công ty gia đình, còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn của tổ chức, cá nhân.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, hình ảnh của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố, xét xử.
Xem xét xác định các tình tiết tăng nặng theo quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Đức Trung trong quá trình truy tố, xét xử.
Khi báo chí phản ánh về việc gia đình bị can Nguyễn Đức Trung có liên quan đến việc mua bán chế phẩm Redoxy 3C.
Bị can Nguyễn Đức Trung chỉ đạo ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố ký quyết định thành lập.
Đoàn thanh tra toàn diện việc mua, quản lý, sử dụng chế phẩm Redoxy 3C để xử lý ô nhiễm nước các hồ trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, trong quá trình thanh tra thành phố đang tiến hành thanh tra và xác định có một số sai phạm.
Thì bị can Trung đã nhiều lần tổ chức họp chỉ đạo, định hướng cơ quan thanh tra kết luận theo hướng không có sai phạm.
Tại cuộc họp của thành phố, khi cơ quan thanh tra mới nêu việc công ty thoát nước Hà Nội mua chế phẩm Redoxy 3C.
Khi chưa được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép, không thực hiện đúng quy định.
Thì bị can Trung đã to tiếng với thanh tra thành phố.
Và khẳng định việc này là do mình chỉ đạo, cho phép mua trước, hoàn thiện thủ tục sau, không được đổ cho công ty thoát nước hay các sở.
Kết luận của Bộ Công an nêu rõ, bản thân bị can Nguyễn Đức Trung thừa nhận đã phát biểu, đưa thông tin không chính xác.
Và can thiệp, gây sức ép, ép buộc, đe dọa, đồng thời đã chỉ đạo chánh thanh tra thành phố.
Và đoàn thanh tra liên ngành phải ban hành kết luận thanh tra theo hướng không có sai phạm.
Quá trình điều tra, xét xử vụ án ngày 27 tháng 4 năm.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội với các đơn vị liên quan.
Ngày 28 tháng 8 năm 2020, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội để điều tra về tội.
Chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo điều tra ban đầu, ông Nguyễn Đức Trung có liên quan đến 3 vụ án.
Ngày 17 tháng 3 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội liên quan đến việc mua chế phẩm.
Redoxy 3C để xử lý, duy trì chất lượng nước hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội trái quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm Nguyễn Đức Trung.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, Nguyễn Trường Giang, Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Astic.
Tháng 9 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ra quyết định truy tố các bị can về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3, điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 gồm Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Ngày 25 tháng 11 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội ra quyết định mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Chung.
Và đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Vào ngày 10 tháng 12, dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.